Chuyên mục Hộp thư Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
hoặc thông tin nóng qua số điện thoại hai mươi bốn ba nghìn bảy trăm năm mươi sáu bảy trăm năm mươi sáu chín trăm bốn mươi sáu bốn trăm linh một sáu trăm sáu mươi một
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân.
Đã nhận được 20 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội.
Giáo dục và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Quách Mộng Đào ở tỉnh Hậu Giang, Lương Thị Xê, Nguyễn Nhật Nam, Bùi Thành Kỷ.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Tiến Vượng, Đào Thị Vang ở thành phố Hà Nội, Nguyễn Hữu Dũng, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Có đơn thư về lĩnh vực nội chính, khán giả Hoàng Nghĩa Phương, tỉnh Đắk Lắk, Đặng Mạnh Hải.
Tỉnh Sơn La, Dương Quang Kiếm, Dương Như Cường, Chu Văn Xuân, Lê Ngọc Hùng, Bùi Thu Trang.
Ở thành phố Hà Nội, Nguyễn Đình Can, tỉnh Bắc Giang có đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng. Khán giả Nguyễn Bường.
Tỉnh Quảng Nam, Nguyễn Đắc Cẩn, tỉnh Bắc Giang có đơn thư về an sinh xã hội.
Trong tuần đã có 8 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Cục Thi hành án dân sự Tp Hcm.
Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương, Ủy ban Nhân dân huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định, huyện ủy Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An. Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân.
Rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị.
Xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay chúng tôi mời luật sư Lại Xuân Cường.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cùng tham gia để trả lời những băn khoăn thắc mắc mà quý vị khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật.
Sư Lại Xuân Cường, cảm ơn anh đã nhận lời tham gia chương trình.
Vâng, xin chào chị Diệp Vân, chào quý khán giả truyền hình nhân dân.
Thưa luật sư, bà Nguyễn Thị Hai ở tỉnh Trà Vinh sinh năm 1962, không có nghề nghiệp.
Nay bà muốn tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện có được không?
Nếu được, bà có thể đóng một lần cho cả 15 năm không?
Và khi nào bà sẽ nhận được lương hưu và bà chọn mức thu nhập là 1.500.000 đồng một tháng?
Câu hỏi của bà Hai thì được quy định tại Nghị định số 134 ngày 29 tháng 12.
Năm 2015 của Chính phủ, quy định chi tiết một số điều của Luật Bảo hiểm xã hội.
Về bảo hiểm xã hội tự nguyện và thông tư số 01 ngày 18 tháng 2 năm 2000.
Của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành.
Một số điều của Luật Bảo hiểm xã hội về bảo hiểm xã hội tự nguyện như sau.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện là công dân Việt Nam từ đủ 15 tuổi trở lên.
Không thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc theo quy định của pháp luật về bảo hiểm xã hội.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện được chọn một trong các phương thức đóng sau đây.
Để đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất.
Thứ nhất là đóng hàng tháng, đóng 3 tháng một lần, đóng 6 tháng một lần, đóng 12 tháng một lần.
Đóng một lần cho nhiều năm về sau nhưng không quá 5 năm cho một lần.
Đóng một lần cho những năm còn thiếu đối với người tham gia bảo hiểm xã hội đã đủ điều kiện.
Về tuổi để hưởng lương hưu theo quy định là đối với nam từ đủ 60 tuổi trở lên.
Đối với nữ từ đủ 55 tuổi.
Nhưng thời gian đóng bảo hiểm xã hội còn thiếu không quá 10 năm.
Đóng cho đủ 20 năm để hưởng lương hưu.
Như vậy, đối chiếu với các quy định trên thì bà Hai được đăng ký tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Và bà có thể chọn phương thức đóng 5 năm một lần cho đủ ít nhất 10 năm đóng bảo hiểm xã hội.
Sau đó, bà có thể đóng một lần cho những năm còn lại, không quá 10 năm.
Để đủ cho 20 năm đóng bảo hiểm xã hội và được hưởng lương hưu ngay.
Không thể đóng một lần trong 15 năm theo như yêu cầu của bà.
Bà Nguyễn Thị Trang ở tỉnh Bắc Ninh cho người khác mượn hồ sơ để xin vào một công ty khác làm việc.
Và đóng bảo hiểm xã hội ở cả hai công ty.
Bà Trang hỏi, sau này bà và người mượn hồ sơ của bà đều mang sổ bảo hiểm xã hội đi thanh toán chế độ bảo hiểm xã hội có được hay không?
Câu hỏi của bà Trang thì xin được trả lời như sau.
Việc người lao động mượn hồ sơ của người khác để đi làm là vi phạm khoản 4 điều 17 của Luật Bảo hiểm xã hội.
Và khoản 20 điều 1 của Nghị định số 88 ngày 7 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ.
Sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 95.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực lao động, bảo hiểm xã hội.
Đưa người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Để có đủ căn cứ xác định mức độ vi phạm và hướng xử lý.
Thì bà phải yêu cầu người mượn hồ sơ làm thủ tục thay đổi thông tin trên bảo hiểm xã hội của người đó.
Đang mang tên bà về đúng thông tin của họ để cơ quan bảo hiểm xã hội gửi hồ sơ sang Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Sau khi có kết quả của Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Cơ quan bảo hiểm xã hội mới có căn cứ thực hiện điều chỉnh thông tin trên sổ bảo hiểm xã hội của người mượn hồ sơ đi làm.
Để làm căn cứ giải quyết cho chế độ bảo hiểm xã hội sau này.
Thưa luật sư, công ty trách nhiệm hữu hạn Digitex Việt Nam có trụ sở ở thành phố Hồ Chí Minh.
Có lao động nước ngoài đã ký hợp đồng lao động xác định thời hạn hai lần, mỗi lần 2 năm theo đúng yêu cầu của giấy phép lao động.
Công ty hỏi, khi ký kết lần 3, công ty cần ký hợp đồng lao động xác định thời hạn 2 năm.
Hay hợp đồng lao động không xác định thời hạn.
Theo quy định tại Điều 113 của Bộ Luật Lao động năm 2012 thì thời hạn của giấy phép lao động tối đa là 2 năm.
Tại khoản 3 điều 174 Bộ luật Lao động quy định, giấy phép lao động hết hiệu lực khi nội dung của hợp đồng lao động.
Không đúng với nội dung của giấy phép lao động đã được cấp.
Căn cứ quy định trên thì công ty chỉ được ký hợp đồng lao động với người nước ngoài tối đa là 2 năm.
Học sinh Huỳnh Hữu Phúc ở tỉnh Long An bị khuyết tật, có giấy xác nhận của địa phương.
Học sinh Phúc hỏi, học sinh có thuộc vào diện ưu tiên.
Hoặc có được cộng điểm khi đi thi Trung học phổ thông quốc gia hay không?
Câu hỏi của học sinh Phúc thì được quy định tại khoản 1, khoản 2, điều 3 Nghị định số 28 ngày 10 tháng 4 năm 2012 của Chính phủ.
Được miễn thi tất cả các bài thi trong xét tốt nghiệp trung học phổ thông với các điều kiện cụ thể như sau.
Đối với người khuyết tật học theo chương trình giáo dục chung thì phải học hết chương trình trung học phổ thông.
Đủ điều kiện dự thi theo quy định, được đánh giá xếp loại ở lớp 12, hạnh kiểm xếp loại từ trung bình trở lên.
Học lực không bị xếp loại kém.
Riêng đối với người học thuộc diện không phải xếp loại hạnh kiểm về và người học theo hình thức tự học có hướng dẫn ở giáo dục thường xuyên.
Thì không yêu cầu xếp loại hạnh kiểm, có giấy xác nhận khuyết tật do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Đối với người khuyết tật không đáp ứng được chương trình giáo dục chung thì được hiệu trưởng trường phổ thông nơi đăng ký học.
Xác nhận kết quả thực hiện kế hoạch giáo dục cá nhân từng năm ở cấp trung học phổ thông.
Và có giấy xác nhận khuyết tật do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Vâng, xin cảm ơn luật sư.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Hộp thư Truyền hình Nhân dân nhận được nhiều clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, tổ biên tập chương trình Hộp thư truyền hình đã phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đồng thời trình Ban Giám đốc Truyền hình Nhân dân có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc.
Để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung chi tiết.
Sáng 27 tháng 3, một vụ tai nạn liên hoàn giữa ba ô tô với xe máy xảy ra trên đường Võ Trần Trí, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông tin được cung cấp, một người đàn ông 49 tuổi chở theo con gái chạy trên đường Võ Trần Trí.
Hướng từ quốc lộ 1 về cầu Chợ Đệm.
Khi vừa qua giao lộ đường Trần Đại Nghĩa đã va chạm với một ô tô 7 chỗ và xe khách.
Người đàn ông bị xe khách cuốn vào gầm, kéo lê một đoạn và tử vong tại chỗ.
Người con bị thương được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu khẩn cấp.
Sau đó, chiếc xe ô tô 7 chỗ còn đâm tiếp vào một phương tiện giao thông khác chạy cùng chiều rồi mới dừng lại.
Hiện các cơ quan chức năng đang vào cuộc để làm rõ vụ việc trên.
Tuần qua, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại gara ô tô của công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Bình Dương.
Nằm trên đường Hồ Văn Mên, phường An Thạnh, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Được biết, khi các công nhân gara ô tô Bình Dương đang sửa chữa các ô tô của khách gửi.
Thì lửa bất ngờ bùng lên dữ dội ở phòng sơn.
Do trong gara có nhiều hóa chất nên lửa càng lan nhanh.
Sau đó lực lượng cứu hỏa được huy động để dập tắt đám cháy.
Mặc dù hỏa hoạn không gây thương vong nhưng thiệt hại ước tính lên tới nhiều tỷ đồng.
Trong đó có một xe khách loại 45 chỗ và 4 chiếc ô tô du lịch bị cháy trụi hoàn toàn.
Nhiều trang thiết bị trong gara bị hư hỏng nặng. Hình ảnh vừa rồi.